Thực hiện chương trình toàn khóa, ngày hôm nay tại thành phố Bắc Ninh, Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 đã tiến hành kỳ họp thứ 8.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng chủ trì hội nghị.
Tại kỳ họp thứ 8, các đại biểu tập trung thảo luận nhiều nội dung, tiêu chí và kế hoạch công tác từ nay đến hết năm 2015.
Về tiêu chí nước công nghiệp theo hướng hiện đại, Đại hội 12 của Đảng xác định mục tiêu sớm đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Các đại biểu thảo luận các vấn đề về thống nhất hệ tiêu chí nước công nghiệp theo hướng hiện đại ở Việt Nam, xác định chỉ tiêu cơ bản của từng tiêu chí, đề xuất các giải pháp khả thi để đạt mục tiêu đề ra.
Về tiêu chí nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, các đại biểu nhấn mạnh.
Tại đại hội thứ 9 của Đảng, Đảng ta xác định nền kinh tế mà nước ta xây dựng là nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và xem đó là mô hình kinh tế tổng quát trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa đề ra nhiệm vụ.
Nghiên cứu tiến tới xây dựng hệ tiêu chí về nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Các đại biểu trao đổi phương pháp tiếp cận xác định tiêu chí nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cơ sở và yêu cầu xác định hệ tiêu chí nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.